Các bác sĩ cho biết, thời tiết thay đổi, nhiệt độ ngoài trời có ngày lên tới hơn 40 độ C khiến cơ thể trẻ không kịp thích nghi.
Đặc biệt khi thấy trẻ sốt cao, tay chân bị lạnh, nhiều cha mẹ đắp chăn mặc thêm quần áo khiến nhiệt độ cơ thể càng tăng cao.
Theo các bác sĩ, để tăng sức đề kháng, hạn chế bệnh tật cho trẻ trong mùa nắng nóng, các bậc phụ huynh cần thường xuyên diệt muỗi, bọ gậy, vệ sinh môi trường.
Vệ sinh cơ thể cho trẻ sạch sẽ, rửa tay bằng xà phòng để hạn chế vi khuẩn gây bệnh, đảm bảo chế độ dinh dưỡng cân bằng, hạn chế đưa trẻ đến nơi đông người, tránh tiếp xúc với người bị bệnh.
Thưa quý vị, cũng liên quan đến thời tiết nắng nóng, việc thường xuyên tiếp xúc với ánh nắng là nguyên nhân gây ra nhiều căn bệnh, trong đó có bệnh về mắt. Cộm, rát, ngứa, nhức mỏi là những triệu chứng của bệnh khô mắt.
Tại Bệnh viện Mắt Trung ương, số lượng bệnh nhân mắc chứng khô mắt đến khám và điều trị đang có xu hướng gia tăng.
Đang nói ngày càng nhiều người trẻ bị mắc nhưng lại chủ quan, gây khó khăn trong việc điều trị.
Công việc thường tiếp xúc với ánh nắng nên suốt một tháng qua.
Người đàn ông 36 tuổi này liên tục có những biểu hiện khô mắt, gây ảnh hưởng lớn đến sinh hoạt. Cộm, ngứa và đi ra ngoài đường, ví dụ những ngày mà trời nắng như bây giờ thì bị chói mắt và có hiện tượng là
Còn người phụ nữ này liên tục bị ngứa và trào nước mắt. Sau khi thăm khám, chị khá bất ngờ với kết quả chẩn đoán. Khi mình làm việc nhiều ấy thì nó mỏi mắt ấy. Và khi mình ra nắng ra gió ấy, thì mắt mình cảm giác khô, mình hay dụi. Bệnh khô mắt của mình mà bác sĩ nói ấy thì.
Theo thống kê, trung bình mỗi ngày Bệnh viện Mắt Trung ương tiếp nhận khoảng 400 lượt bệnh nhân có dấu hiệu bị khô mắt.
Trước đây, bệnh hay gặp ở người cao tuổi, nhưng gần đây đang có xu hướng trẻ hóa.
Mắt trẻ hóa gần dần dần thì nguyên nhân của nó có lẽ là do cái môi trường sống của mình bị ô nhiễm, khói bụi nhiều.
Gây ra cái biến chứng trên bệnh lý trên bề mặt nhãn cầu như là viêm kết mạc, thậm chí cả viêm giác mạc.
Và những trường hợp nặng có bội nhiễm thêm vi khuẩn vào thì có thể gây viêm loét giác mạc và nhiều trường hợp có thể gây hiện tượng mù lòa.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân nên đeo kính khi ra đường để tránh khói bụi và bảo vệ mắt.
Khi làm việc trước máy tính, khoảng cách tối thiểu là 50 cm.
Thường xuyên chớp mắt, thỉnh thoảng nên nhắm chặt và xoay tròn mắt để giúp điều tiết chất nhờn tốt hơn.
Ngoài ra, khi mắt có dấu hiệu nhức mỏi, cần đến bác sĩ chuyên khoa để thăm khám, để có phương pháp điều trị kịp thời.
Vừa rồi là những thông tin y tế đáng chú ý trong tuần qua.
Chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị, một thống kê mới đây của Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra khiến không ít người lo ngại khi cho biết rằng.
Việt Nam đang là một trong những quốc gia tại khu vực châu Á Thái Bình Dương có tỷ lệ vô sinh cao nhất.
Còn theo những nghiên cứu trong nước thì có tới 1 triệu cặp vợ chồng đang trong độ tuổi sinh sản ở Việt Nam bị vô sinh hoặc hiếm muộn.
Điều đáng nói là nguyên nhân từ phía người đàn ông ngày một gia tăng.
Vậy nguyên nhân nào khiến tình trạng vô sinh hiếm muộn ở nam giới rơi vào mức báo động như hiện nay?
Và khuyến cáo của bác sĩ về căn bệnh này như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Người đàn ông này lập gia đình đã hơn một năm.
Tuy nhiên đến nay, tổ ấm của anh vẫn vắng tiếng cười trẻ nhỏ.
Buồn tủi nhiều hơn khi anh biết nguyên nhân xuất phát từ bản thân mình.
Chưa có thai nên là hai vợ chồng đã chủ động rủ nhau đi khám xem tình hình xét nghiệm.
Cái đồ thì không thấy chậm với cả yếu.
Mới đầu thì cũng rụt rè, ngại ngại.
Mới đầu thì hai chồng bảo là thôi không được đi, sợ đi lắm. Nhưng mà.
Xong về sau người nhà cũng khuyên nên là nên mạnh dạn đi khám để xem tình hình sức khỏe của mình.
Những trường hợp như người đàn ông này không hiếm gặp.
Tại Việt Nam, tỷ lệ vô sinh là khoảng 7,7.
Trong đó có khoảng 50% cặp vợ chồng vô sinh ở độ tuổi dưới 30.
Nguyên nhân do nam giới chiếm 25 cho đến 40% và do nữ là chiếm 40.
là do cả hai bên và 10% vô sinh không rõ nguyên nhân.
Đáng lo ngại, vô sinh hiếm muộn còn đang dần trẻ hóa và diễn biến phức tạp.
Trong khi hiện nay.
Vẫn còn rất nhiều người thiếu thông tin, kiến thức về vấn đề này. Cái tình trạng cô sinh hiếm muộn đúng là hiện tại bây giờ được nhận nhận đến rất là nhiều. Nhưng mà cái
Còn chưa rõ ràng và tôi cũng thấy là cái chính vì cái quan niệm chưa rõ ràng, cái hiểu biết chưa rõ ràng, cho nên là chính đấy làm cho cái tác động ngược lại đến chính bệnh cái người nam giới bị vô sinh và cái gia đình của cái anh đấy, thậm chí cả xã hội nữa, bởi vì có những người đến khám mà chỉ mới lấy vợ có vài tháng thôi.
Đã đổ ngay là vô sinh là không đúng.
Hoặc là những trường hợp là gì, người ta sống với nhau nhiều năm.
Nhưng mà mãi đến gần đây vài tháng nay người ta mới muốn có con.
Có trước đấy kế hoạch gia đình không có con.
Thì không phải là người ta vô sinh.
Đấy, thế là quay lại cái khái niệm tức là này, cái vô sinh hiếm muộn ấy.
Theo định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới nhé.
Thì cái vô sinh ấy, tức là một cặp vợ chồng.
Không dùng bất cứ biện pháp tránh thai nào.
Mà trong một năm mà không có con mới là vô sinh.
Điều đáng nói, các cặp vợ chồng hiếm muộn vô sinh ở Việt Nam.
Thường có tâm lý ngại ngùng và không kịp thời tìm đến bác sĩ.
Để tìm ra nguyên nhân điều trị.
Bên cạnh đó, từ trước đến nay.
Nhiều người còn cho rằng nguyên nhân dẫn đến vô sinh hoàn toàn là do phụ nữ.
Chính vì thế, nhiều gia đình chỉ có vợ đi thăm khám chữa trị.
Còn chồng không tham gia kiểm tra.
Tôi kết hôn được 4 năm rồi.
Nhưng hai vợ chồng vẫn chưa có con.
Lúc đầu tôi cũng nghĩ là do vợ có vấn đề nên khuyên cô ấy đi khám.
Sau đó thì hai vợ chồng đi khám, nguyên nhân là do tôi.
Bản thân mình cũng không hút thuốc rượu chè gì.
Mình cũng không nghĩ là mình mắc bệnh, nhưng đi khám ra mới biết.
Theo các bác sĩ, có rất nhiều nguyên nhân gây vô sinh nam giới.
Như yếu tố tình dục, nhiễm trùng hệ tiết niệu sinh dục.
Những bất thường bẩm sinh, các rối loạn về nội tiết tố.
Đáng lo ngại, một trong những nguyên nhân tiềm ẩn.
Gây vô sinh do những tác động từ môi trường sống bị ô nhiễm.
Con người tiếp xúc với hóa chất phóng xạ.
Hoặc ăn uống chứa nhiều chất độc hại.
Nghiện rượu bia hay thuốc lá.
Tâm lý căng thẳng, mệt mỏi kéo dài.
Cũng là nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ vô sinh.
Ở cả hai giới ngày một gia tăng.
Tình trạng vô sinh hiếm muộn đang là gánh nặng cho rất nhiều gia đình.
Không chỉ gánh nặng về chi phí chữa trị.
Mà nó còn đè nặng lên tâm lý của nhiều thế hệ trong một gia đình.
Và cũng từ đó, không ít trường hợp hôn nhân bị tan vỡ.
Khi không đạt được niềm mong mỏi có con.

Nặng nề rồi thì sẽ không thể có một cái làm việc một cách chú tâm được. Với bản thân nam giới như vậy. Còn ngoài ra trong hoạt động tình dục người ta cũng thấy khi mà người ta đã lo lắng về chuyện con cái.
Trước cái áp lực của bố mẹ nữa.
Thì người ta rất khó có cái trạng thái tâm lý.
Tâm lý bình thường để người ta làm việc.
Để người ta sống một cách bình thường được.
Đối với bản thân bệnh nhân, người nam giới bị vô sinh.
Ngoài ra thì tác động lên mặt xã hội thì là gì?
Gia đình, bố mẹ, ông bà, anh chị em.
Cũng rất nhiều áp lực.
Và người ta thường đổ lỗi rất nhiều nguyên nhân.
Và cứ tóm lại cứ bị vô sinh hiếm muộn là cái gia đình rất là nặng nề.
Cặp vợ chồng lấy nhau mấy năm mà không có con.
Thì cuộc sống gia đình nó rất là nặng nề.
Và ảnh hưởng rất nhiều đến cái cuộc sinh hoạt của gia đình.
Khi người nam giới nói riêng.
Và cặp vợ chồng vô sinh hiếm muộn nói chung.
Và bị áp lực.
Thì người ta càng dễ bị ảnh hưởng tâm lý.
Và tâm lý không tốt rồi.
Thì người ta cái khả năng thụ thai càng khó hơn.
Cho nên là tôi vẫn đẩy mạnh.
Nhấn mạnh vấn đề là.
Cái vấn đề tâm lý của người nam giới.
Mà bị cái vô sinh hiếm muộn người ta.
Mặc dù đúng là người ta bị thật.
Nhưng mà bản thân anh nam giới.
Cũng phải hiểu là gì?
Có cái yếu tố về tâm lý.
Ảnh hưởng đến vấn đề về chậm con của mình.
Không chỉ là câu chuyện.
Và khó khăn riêng của những cặp vợ chồng.
Vô sinh hiếm muộn còn ảnh hưởng không nhỏ tới xã hội.
Chính vì thế áp lực đặt lên vai.
Ngành y tế khi đối phó với việc ngăn ngừa.
Và điều trị căn bệnh này đang ngày càng tăng.
Để có thêm những kiến thức.
Để kịp thời phát hiện cũng như điều trị vô sinh.
Ở nam giới. Xin mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi một cuộc trao đổi ngắn.
Với thạc sĩ bác sĩ Tạ Việt Cường.
Phó Giám đốc Trung tâm Chăm sóc Sức khỏe.
Sinh sản cơ sở 2, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Bác sĩ có thể chia sẻ những cái phương pháp điều trị.
Bệnh vô sinh nam hiện nay ạ?
Với quan điểm của tôi thì nếu mà mình gọi.
Từ ngữ là vô sinh ý, thì nghe nó hơi hơi quá một chút.
Mà tôi thì khi có bệnh nhân ấy, tôi hay nói rằng là.
Của anh là hơi khó có con.
Khi người nghe người ta hiểu vô sinh.
Tức là người ta hiểu là không thể có con.
Nó sẽ có nhiều mức độ từ khó có con.
Đến rất khó có con.
Và có những trường hợp là không thể có con.
Nhưng với hiện tại ở đây thì những trường hợp.
Mà không thể có con ý thì nó không nhiều đâu.
Nó chỉ có những trường hợp ví.
Những anh chồng mà bị suy tinh hoàn.
Không thể có tinh trùng.
Và người ta suy tinh hoàn là do người ta bất thường.
Về gen thì mới.
Coi như tính trường hợp đấy là không thể có con.
Còn lại thì mình chỉ nghĩ là khó có con thôi.
Và những trường hợp mà tinh trùng rất ít.
Tức là tinh trùng có thể là dưới 1 triệu.
Số lượng dưới 1 triệu.
Thì những trường hợp mà như thế.
Thì trường hợp người ta gọi là rất khó có con.
Thì những với trường hợp như thế.
Thì hoàn toàn có thể có con.
Bằng phương pháp thụ tinh ống nghiệm.
Với trường hợp nữa là trường hợp là mình gọi là.
Kỳ khó con, tức là không có tinh trùng.
Không có tinh trùng thì nó lại chia làm hai.
Cái loại. Loại thứ nhất.
Là không có tinh trùng do tắc nghẽn đường dẫn tinh.
Và loại đấy thì tinh hoàn vẫn sản sinh ra tinh trùng.
Thì trường hợp này tiên lượng rất là tốt.
Với những trường hợp mà không có tinh trùng do.
Suy tinh hoàn. Thì với những trường hợp này.
Thì vẫn có thể mổ phẫu thuật.
Cái tinh hoàn để tìm được tinh trùng.
Và với những trường hợp như thế thì hoàn toàn.
Là có thể tạo thành phôi và tạo thành em bé.
Vâng, thưa bác sĩ, tôi có nghe nói là.
Cái chi phí để điều trị bệnh vô sinh.
Nhất là vô sinh nam thì rất là cao.
Đây là một trong những cái yếu tố khiến.
Cho bệnh nhân rất là e ngại khi mà đi thăm khám.
Như vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ.
Nhiều hơn về cái chi phí điều trị hiện nay ạ.
Cái chi phí điều trị vô sinh.
Thì nó sẽ tùy vào.
Từng cái cặp vợ chồng không có.
Một con số cụ thể nào cho từng cặp vợ chồng cả.
Tôi có hiểu là như này.
Nếu một cặp vợ chồng đến khám.
Vì là khó có con thì bao giờ.
Tôi sẽ phải khám cho vợ và khám cho chồng.
Sau đấy tổng hợp lại.
Xem là nguyên nhân từ phía vợ là gì.
Nguyên nhân từ phía chồng là gì?
Với có những cái điều trị tham khoa thì chi phí nó rất là thấp.
Ví dụ như là một cái.
Nam giới, anh ấy chỉ có do sử dụng.
Rượu bia, thuốc lá quá nhiều.
Thì anh chỉ cần mà không có nguyên nhân.
Vô sinh gì chất lượng tinh trùng kém đi.
Thì anh ấy chỉ cần bỏ rượu bia thuốc lá.
Và uống một ít thuốc chống cái tác nhân.
Oxy hóa nhiều là.
Chất lượng tinh trùng tăng lên và anh hoàn toàn có thể có con.
Tự nhiên chi phí như thế thì không hề cao.
Những trường hợp rất là khó.
Ví dụ như là vô sinh không có tinh trùng.
Đấy là cái khoản chi phí mình sẽ phải tính toán.
Với những trường hợp như này thì phải điều trị như này.
Và một cái điều rất là quan trọng là này.
Chúng ta phải biết được tìm cái bệnh nguyên của mình.
Mình do vô sinh từ đâu.
Thì mình tìm được bệnh nguyên rồi.
Thì chi phí điều trị mình nó sẽ là thấp nhất.
Liệu có những cái biểu hiện nào để mình có thể.
Nhận biết được là mình bị vô sinh thưa bác sĩ?
Hoặc là làm thế nào.
Để cho bệnh nhân nam có thể biết được.
Là mình có những cái dấu hiệu của bệnh vô sinh.
Và đi thăm khám ạ.
Cái dấu hiệu mà mình phải đi khám.
Thì thứ nhất, cái lời khuyên cho người nam giới là.
Sau khi ở cái giai đoạn chuẩn bị trước lập gia đình.
Thì đều nên là đi khám.
Tiền hôn nhân.
Để phát hiện ra là cái chức năng sinh sản.
Mình có vấn đề gì không.
Cái thứ hai nữa là khi mình có những cái dấu hiệu.
Mà đi tiểu.
Thấy khó chịu hoặc là.
Sau khi quan hệ tình dục mình thấy khó chịu.
Thì đấy là những dấu hiệu có bất thường.
Ở bộ phận sinh dục của người nam giới.
Và cái đấy là những cái mà cần đi khám.
Xem là.
Cái cơ quan sinh dục của mình.
Nó có vấn đề gì khác hay không.
Vâng, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Vô sinh nam tuy là bệnh lý phức tạp.
Nhưng trong đa số các trường hợp vẫn có thể.
Chữa khỏi nếu phát hiện và giải quyết được.
Nguyên nhân gây bệnh.
Tuy nhiên, để phát hiện và điều trị.
Người bệnh cần có kiến thức cơ bản và đi khám sớm.
Đúng chuyên khoa.
Hy vọng những kiến thức mà chương trình Sống Khỏe cung cấp.
Sẽ có ích cho quý vị.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những số tiếp theo.